Một thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Phương Hằng từ ngày 16 tháng 2 năm 2022.
Đến ngày 29 tháng 4 năm 2022. Từ khoảng tháng 3 năm 2021 đến nay, bà Nguyễn Phương Hằng thường xuyên livestream xúc phạm nhiều người trên mạng xã hội.